Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau khi truyền hình Công an Nhân dân phát sóng phóng sự.
Thực hư câu chuyện siêu thu nhập từ bán hàng đa cấp với nội dung phản ánh về những buổi tổ chức phát tiền thưởng tháng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại Thăng Long, hay còn gọi là công ty Thăng Long Group.
Theo đó, chỉ trong 30 ngày, thành viên của công ty này đã nhận về khoản thù lao từ 1,2 đến 2 tỷ đồng nhờ bán hàng đa cấp.
Mức siêu thu nhập này khiến cho dư luận đặt ra nghi vấn, đây phải chăng là chiêu trò dụ dỗ người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp?
Ngay sau khi phát sóng thì chúng tôi đã nhận được phản hồi từ Cục Quản lý Cạnh tranh, Bộ Công Thương và công ty Thăng Long Group.
Sau khi phát sóng phóng sự, lãnh đạo Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương.
Đã chủ động liên hệ với truyền hình Công an Nhân dân để lấy các video tư liệu, xác minh làm rõ sai phạm của Thăng Long Group.
Ông Bạch Văn Mừng, Cục trưởng Cục Quản lý Cạnh tranh cũng xác nhận với phóng viên rằng Thăng Long Group đã từng bị Cục Quản lý Cạnh tranh phát hiện sai phạm và đã bị xử phạt.
Ông Vũ Đình Hùng, giám đốc điều hành của công ty Thăng Long Group thừa nhận, Thăng Long Group đã từng bị Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương xử phạt về vi phạm liên quan đến bán hàng đa cấp.
Cụ thể, theo quyết định số 250 QĐ QLCT ngày 13 tháng 11 năm 2015 do Cục trưởng Cục Quản lý Cạnh tranh ông Bạch Văn Mừng ký đã nêu rõ.
Phạt tiền bên bị điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại Thăng Long với mức phạt là 120 triệu đồng.
Đối với hành vi cung cấp thông tin sai lệch về tính chất, công dụng của sản phẩm, về lợi ích của việc tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp nhằm dụ dỗ người tham gia bán hàng đa cấp.
công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại thăng long với mức phạt là một trăm hai mươi triệu đồng